Dân thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử sơ thẩm bị cáo Đào Thị Như Lệ, trú tại quận Sơn Trà về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ, lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức, đồng thời xét xử cán bộ văn phòng.
Đất đai, bị cáo Dương Thị Ngọc Anh, trú tại quận Ngũ Hành Sơn về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ. Dương Thị Ngọc Anh là nhân viên tại chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng. Khoảng tháng 4 năm 2020, biết Lệ bị đòi nợ nhưng chưa có tiền trả, Ngọc Anh đã lấy 19 sổ đỏ của người dân đưa cho Lệ để lấy lòng tin của các chủ nợ. Từ khoảng tháng 1 đến tháng 7 năm 2020, Lệ dùng các giấy tờ nhà đất mượn từ Ngọc Anh để làm tin, chiếm đoạt của 5 nạn nhân 41,4 tỷ đồng.
Với các hành vi này, Đào Thị Như Lệ bị tuyên phạt chung thân, Dương Thị Ngọc Anh 5 năm 6 tháng tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Vào tối ngày 21 tháng 8, một vụ cháy đã xảy ra tại hộp công tơ điện tầng 7, trung cư NOCT, tên gọi khác là An Sinh C.
Ở ngõ 44 đường Nguyễn Cơ Thạch, phường Cầu Diễn, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Nam Từ Liêm đã xuất hai xe chữa cháy, một xe cứu nạn cứu hộ cùng hàng chục cán bộ đến chữa cháy.
Ngọn lửa tuy không to nhưng chất cháy là nhựa đã tạo ra nhiều khói khí độc bao trùm khiến người dân hoảng loạn.
Đám cháy được khống chế ngay sau đó, lực lượng cứu nạn đã cứu được 7 người, trong đó có 3 trẻ em và người già.
Đồng thời hướng dẫn 8 người tự thoát nạn an toàn.
Vụ cháy không gây thương vong về người, thiệt hại về tài sản là không đáng kể.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm và những thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin nhanh của chúng tôi sáng nay.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phan Văn Gan, sinh năm 1974, về tội giết người.
Còn về tội cối gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Công an huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Lâm, sinh năm 1975.
Hộ khẩu thường trú tại ấp 2A, xã Hưng Thạnh, huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp.
Có sẹo tròn kích thước 0,4 cm, cách 1,5 cm trên sau cánh mũi trái.
Và đối tượng Phan Thân.
Hệ sinh năm 1970, hộ khẩu thường trú tại khóm Tân Mỹ, phường Tân Quy Đông.
Thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp, phải nhận quyết định truy nã của công an thành phố Cao Lãnh.
Tỉnh Đồng Tháp về tội chứa mại dâm.
Đối tượng này có sẹo thẳng dài 1 cm, cao 2 cm trên sau cánh mũi trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234.
Hoặc 69 232 1667, luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.